Theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Liên quan trong vụ lừa đảo chạy điều động nhằm điều chuyển giám đốc Công an tỉnh An Giang đi địa phương khác, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Đào Ngọc Cảnh, chú thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt giữ Trần Trí Mãnh.
Trong quá trình điều tra, Mãnh đã khai báo ra nhóm đối tượng Đào Ngọc Cảnh, Ngô Văn Trọng, Vũ Văn Quý và Hoàng Thị Tâm.
Đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có liên quan đến Mãnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang xác định Cảnh đã môi giới hối lộ cho Mãnh.
Dùng số tiền 20 tỷ đồng hối lộ để nhờ nhóm Trọng, Tâm và Quý đưa hối lộ cho người giữ chức vụ cao.
Để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác và Mãnh đã chuyển trước số tiền 10 tỷ đồng vào tài khoản của Tâm.
Theo yêu cầu của Trọng. Sau đó Quý đã không thể thực hiện được âm mưu nêu trên nên Quý, Tâm, Trọng đã bàn bạc.
Chỉ chuyển lại cho Mãnh số tiền 7,4 tỷ đồng. Số tiền còn lại 2,6 tỷ đồng bọn chúng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Công an thành phố Hải Phòng đang điều tra mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng là Nguyễn Hải Hà, trú tại Đồng Thái, An Dương, Hải Phòng.
Kẻ mạo danh cán bộ công an thực hiện hàng loạt phi vụ lừa đảo. Trước đó, ngày 9 tháng 11 năm.
trước đó ngày chín tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một đối tượng hà bị lực lượng công an bắt quả tang khi đăng nhận hai trăm năm mươi triệu đồng
Của một bị hại tại một quán cà phê trên đường Mạc Đăng Doanh, quận Dương Kinh.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Nguyễn Hải Hà thừa nhận tự xưng là đại tá công an.
Có mối quan hệ có thể xin chuyển đổi mục đích sử dụng đất, xin việc làm, chạy án.
Tại nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước. Thậm chí đối tượng này còn bịa ra thông tin.
Sắp được Bộ Công an điều động về làm lãnh đạo Công an thành phố Hải Phòng.
Tính đến thời điểm bị bắt, Nguyễn Hải Hà đã chiếm đoạt của nhiều bị hại khác với số tiền trên 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, ngay khi Việt Nam mở cửa hoàn toàn hoạt động du lịch vào ngày 15 tháng 3.
Thị trường du lịch đã có những tín hiệu vui. Nhiều đơn vị thông tin lượng khách đặt tour hoặc hỏi thông tin về tour đã nhiều hơn.
Theo thống kê của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, lượng khách nội địa tháng 2 đạt 9,6 triệu lượt, tăng 3.
80% so với cùng kỳ năm 2021, trong đó có khoảng 6 triệu lượt khách lưu trú.
Tại nhiều điểm đến nổi tiếng ở khu vực phía Nam đã ghi nhận lượng khách tăng mạnh.
Dù đây không phải là mùa cao điểm du lịch, Vũng Tàu và Đà Lạt đã kín phòng hơn 90% vào các ngày cuối tuần tháng 3.
Tại miền Bắc, nhiều khu nghỉ dưỡng gần Hà Nội cũng kín 90 đến 100% phòng.
Vào các cuối tuần trong tháng.
Năm 2022, du lịch Việt Nam đặt mục tiêu đón 60 triệu lượt khách nội địa và 5 triệu khách quốc tế.
Nhằm quảng bá điểm đến du lịch Đà Nẵng và miền Trung, đồng thời kết nối cung ứng dịch vụ để mở cửa du lịch quốc tế.
Hội chợ du lịch trực tuyến Đà Nẵng Fantastic City 2022 đã được tổ chức.
Thu hút 150 gian hàng ảo từ các doanh nghiệp du lịch và hơn.
Đối tác khách hàng từ các thị trường quốc tế trọng điểm.
Cuộc gặp gỡ trao đổi thông tin giữa đại diện một đơn vị lữ hành với đối tác Hàn Quốc.
Thông qua lịch hẹn được hội chợ du lịch trực tuyến Đà Nẵng Fantastic City 2022 kết nối.
Trong suốt một tuần diễn ra hội chợ, từ 17 đến 25 tháng 3, có khoảng 500 cuộc hẹn gặp doanh nghiệp như thế này.
Các đơn vị trong nước đã thông tin về chính sách mở cửa hoàn toàn du lịch của Việt Nam.
Giới thiệu gói sản phẩm du lịch.

Hội chợ trực tuyến còn có nhiều hoạt động hướng đến doanh nghiệp và khách hàng.
Như trải nghiệm du lịch ảo qua công nghệ thực tế VR 360, các hội nghị, hội thảo.
Du khách thông.
Qua hội chợ có thể tham gia chương trình khuyến mãi giờ vàng Fantastic House.
Tuy là sàn thương mại điện tử trực tuyến nhưng mà về cái mặt hiệu quả cũng như cái tính thực tế.
Thì nó cũng không có khác hay thua xa với cái khi chúng ta gặp thực tế.
Tuy vậy thì cái sàn thương mại điện tử nó đã tiết kiệm được rất nhiều thời gian cũng như chi phí.
Và đặc biệt là trong cái thời buổi mà.
Chúng ta còn hạn chế đi lại.
Hội chợ du lịch trực tuyến Đà Nẵng Fantastic City 2022 là hội chợ du lịch trực tuyến đầu tiên.
Được tổ chức kết nối với quốc tế, thể hiện sự chủ động, quyết tâm đẩy nhanh chuyển đổi số.
Cũng như sự gắn kết, đồng hành của chính quyền với cộng đồng doanh nghiệp sẵn sàng mở cửa trở lại.
Thúc đẩy phục hồi du lịch.
Một trong những thành phố địa phương đi đầu trong cả nước trong việc áp dụng công nghệ thông tin.
Trong việc xúc tiến quảng bá trong nhiều năm qua.
Ngoài những cái việc mà phát triển đồng bộ các cái hệ thống mạng xã hội.
Cũng như là những cái nội dung, những cái sản phẩm mới như VR 3.
Thì du lịch Đà Nẵng vẫn luôn tìm kiếm những cái sản phẩm, những cái hoạt động mới.
Dựa vào cái sự phát triển của công nghệ thông tin và cái hội chợ du lịch trực tuyến lần này.
Cũng là một trong những cái hoạt động nằm trong cái chuỗi sự kiện đó.
Rõ ràng, những khó khăn tạm thời của ngành du lịch do dịch Covid-19 vừa là thách thức.
Cũng là cơ hội để cơ quan quản lý du lịch, các đơn vị kinh doanh du lịch trang bị thêm khả năng thích ứng.
Kinh nghiệm để bước vào thời kỳ mới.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
Tận dụng cơ hội lượng khách du lịch đến Việt Nam bắt đầu tăng.
Các hãng hàng không Việt Nam cũng tung ra nhiều gói khuyến mại giá vé giai đoạn này.
Cụ thể, Vietnam Airlines bán vé chỉ từ 69.000 đồng một chiều, chưa gồm thuế phí.
Với toàn mạng bay nội địa và chỉ từ 1,1 triệu đồng một vé khứ hồi.
Chưa gồm thuế phí cho các trạng bay quốc tế.
Thời gian mở bán vé khuyến mại từ ngày 20 đến 29 tháng 3.
Áp dụng cho các chuyến bay khởi hành từ ngày 20 tháng 3 tới hết năm nay.
Còn Vietjet mở bán vé khuyến mại bay nội địa chỉ từ 39.000 đồng một chiều, chưa gồm thuế phí.
Ngoài ra còn miễn phí xét nghiệm COVID-19 với khách quốc tế bay trong giai đoạn này.
Do giá xăng dầu thế giới tuần qua lao dốc nên giá xăng dầu trong.
Nước ở phiên điều chỉnh giá ngày mai 21 tháng 3 có thể giảm.
Theo lãnh đạo một số doanh nghiệp đầu mối ở Hà Nội cho biết.
Ở kỳ điều chỉnh giá ngày mai, giá xăng có thể giảm từ 1.100 đồng đến 1.500 đồng một lít.
Tương tự, giá dầu sẽ giảm khoảng 1.900 đến 2.500 đồng một lít.
Tuy nhiên, mức giảm trong kỳ điều chỉnh ngày 21 tháng 3 cụ thể ra sao cần được tính toán thêm.
Và cũng phụ thuộc vào việc trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu của cơ quan điều hành.
Nếu đúng như dự báo, đây sẽ là lần giảm đầu tiên sau 7 lần giá xăng tăng liên tiếp.
Để đảm bảo việc lưu thông của xe ô tô điện, mục tiêu của VinFast là xây dựng 150.000 cổng sạc.
Với 3.000 trạm sạc trong toàn quốc trong thời gian tới.
Riêng tại các tỉnh phía Bắc, dự kiến sẽ hoàn thành khoảng 200 trạm trong quý 2 và quý 3 năm 2024.
Hiện nay, ngoài các trạm sạc công cộng, VinFast còn cung cấp các giải pháp sạc tại nhà cho khách.
Bằng bộ thiết bị chuyển đổi điện chuyên dụng.
Thưa quý vị, hiện nay Bộ Tài chính đã hoàn thiện dự án nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Theo đó, đề nghị giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng là 2.000 đồng một lít.
Dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn là 1.000 đồng một lít.
Tuy nhiên, theo người dân và doanh nghiệp cũng như các chuyên gia.
Cần giảm sâu hơn nữa các mức thuế này để hỗ trợ trong lúc khó khăn bởi giá xăng dầu tác động trực tiếp vào giá tiêu dùng.
Thời gian này, ông Thành cũng như nhiều người khác đều phải thắt chặt chi tiêu khi xăng dầu tăng giá.
Khi nắm được thông tin chính phủ sẽ giảm thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu là 2.000 đồng một lít, ông Thành đã có những mong mỏi.
Tôi rất mong và nhiều người cũng rất mong là cái thuế bảo vệ môi trường cũng như là xăng dầu xuống sâu thêm để cho cuộc sống của dân nó để bớt khó khăn.
Cùng chung quan điểm với ông Thành, nhiều người dân khác cũng bày tỏ những suy nghĩ của mình.
Trước việc giảm thuế môi trường với xăng dầu.
Em hy vọng là thuế bảo vệ môi trường và xăng dầu thì nó cũng giảm sâu hơn nữa để hỗ trợ người dân trong dịch bệnh khó khăn như này.
Trong thời điểm trước mắt và để cho cái lạm phát nó giảm, để cho cái đời sống người dân nó ổn định thì cái việc giảm như thế là cần thiết.
Nhưng về mặt lâu dài, nếu sử dụng cái thuế đấy đúng tên gọi của nó thì chúng ta lại phải điều chỉnh lại.
Để làm sao mà.
Cái môi trường nó tốt hơn.
Bên cạnh giải pháp xem xét mức giảm thuế bảo vệ môi trường, cơ quan quản lý cần tính đến cả các chính sách thuế khác nữa.
Dựa trên nguyên tắc vừa có lợi cho doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, vừa có lợi cho người tiêu dùng và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Với việc điều chỉnh giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn, dự kiến số thu thuế bảo vệ môi trường đối với các mặt hàng trên sẽ giảm khoảng 29.035 tỷ đồng một năm.
Từ đó tác động làm giảm thu ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, việc giảm thuế môi trường với xăng dầu hiện nay đã là cố gắng, những nỗ lực rất lớn của chính phủ.
Và gần đây khi mà giá tăng phi mã như thế thì Bộ cũng đã nỗ lực là tham mưu cùng với Bộ Tài chính, tham mưu cho Chính phủ ban hành cái nghị quyết.
Để kiến nghị với Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét có thể giảm cái thuế xăng, thuế môi trường để góp phần là giảm hơn cái giá xăng dầu ở trong nước.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng, tuy phương án trên là tích cực, nhưng theo phản ánh của các doanh nghiệp, hiệp hội thì việc giảm thuế bảo vệ môi trường cần cân nhắc tiến hành mạnh mẽ hơn.
Số cái tiền mà phí thuế ở trong xăng dầu hiện nay là hơn chục nghìn. Giải quyết 2.000 giải quyết cái vấn đề gì? Tất nhiên cũng tốt, nhưng mà nó không có tác động.
Tôi nói phải tăng giảm thêm thuế phí khác, đồng thời phải tổ chức nguồn cung, tăng cường dự trữ để chúng ta chủ động hơn về dài lâu.
Phải có một cái chiến lược về xăng dầu. Theo tôi hiện nay trong tình hình khó khăn có thể giảm từ nay đến cuối năm là hết toàn bộ phí môi trường 3.800.
Xăng dầu nó chỉ khoảng 20 21 nghìn ấy, thì cái giá thành sản xuất và cái năng lực cạnh tranh của sản phẩm Việt Nam, doanh nghiệp Việt Nam và đời sống nhân dân sẽ đỡ khổ.
Một số chuyên gia khác cũng cho rằng không nên quá so kè vì nhiệm vụ thu ngân sách của năm nay mà đưa ra mức giảm thuế xăng dầu ở mức như vậy.
Khi giá xăng dầu tăng cao thì cũng đồng nghĩa.
Gánh nặng đối với người dân tăng lên, mức hỗ trợ đủ lớn thì người dân và doanh nghiệp sẽ đóng góp cho ngân sách nhà nước nhiều hơn khi hoạt động sản xuất kinh doanh và tiêu dùng sôi động.
Với đặc điểm là làm việc theo chuỗi, chỉ cần một công đoạn bị thiếu công nhân là cả dây chuyền sản xuất sẽ bị ảnh hưởng.
Nhiều nhà máy xí nghiệp đã xây dựng giải pháp để không bị thâm hụt lao động khi các ca nhiễm COVID-19 vẫn tăng cao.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
Nhiều dây chuyền của công ty này đã phải ngừng hoạt động từ đầu Tết đến nay.
Hơn 400 người trong tổng số 1.000 công nhân tại nhà máy này đã nghỉ việc vì số F0 tại các xưởng tăng đột biến.
Tình trạng F0 tăng cao từ đầu Tết, chúng tôi thực sự rất lo lắng.
Nếu như tình trạng này kéo dài thì doanh nghiệp sẽ bị thiệt hại vô cùng lớn khi không thể kịp sản xuất các đơn hàng đã ký với đối tác.
Cùng chung tình trạng trong thời điểm hiện tại, công ty này cũng bị thâm hụt đơn hàng bởi lượng F0 tăng cao, thiếu công nhân viên tham gia dây chuyền sản xuất.
Vì vậy hoạt động bán hàng khó khăn, doanh thu giảm so với những năm.
Thời gian vừa qua, đặc biệt là ra Tết thì gần như là cái lượng F0 của bên mình rất là cao.
Khoảng tầm 50% cán bộ công nhân viên là bị F0.
Ngoài ra thì cái hoạt động bán hàng của công ty nó cũng chưa được tốt như thời gian trước.
Sản lượng doanh thu thì nó cũng giảm hơn một chút.
Khắc phục tình trạng thiếu lao động trước mắt, hầu hết các doanh nghiệp đều vận động công nhân tăng ca, tăng giờ làm.
Nhiều công ty đang tuyển dụng thêm lao động hoặc sử dụng biện pháp thuê lại lao động trong thời gian ngắn để bù vào số lượng thiếu hụt.
Bên mình thì có tối thiểu là 5 phương án để hỗ trợ có những cái giải pháp trong ứng phó với tình trạng F0 tăng cao như vậy.
Trong quá trình sản xuất thì ngoài cái 5K của Bộ Y tế theo khuyến cáo ấy.
Thì bên bên tôi còn có các cái giải pháp khác như là súc miệng nước muối hoặc là rửa tay sát khuẩn thường.
Các doanh nghiệp cũng đề nghị các cơ quan chức năng tháo gỡ khó khăn do thiếu công nhân trong thời điểm này.
Đồng thời kiến nghị lãnh đạo địa phương xem xét việc kết nối với các trường đào tạo nghề trên địa bàn để đưa học sinh, sinh viên đến thực tập, làm việc.
Bây giờ trong cái bối cảnh hiện nay, nếu chúng ta vẫn duy trì cái chế độ về sử dụng lao động liên quan đến cái bệnh Covid 19 vẫn áp dụng như cũ.
Thì nó không phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay.
Cho nên tôi cho rằng cái đề xuất này của Bộ Y tế là hoàn toàn phù hợp.
Và đây là cái kinh nghiệm của nhiều nước trên thế giới mà họ đã áp dụng.
Đạt được miễn dịch cộng đồng, chấm dứt đại dịch là điều ai cũng muốn.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp và chính quyền địa phương cần phải tính toán kỹ các phương án để bảo vệ sức khỏe của công nhân cũng như bảo vệ sức khỏe.